Bản tin dịch COVID-19 vào ngày 13 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết có 15.377 ca mắc COVID-19 tại 60 tỉnh, thành phố.
Trong đó có 8.891 ca trong cộng đồng. Hà Nội ngày hôm nay có số mắc nhiều nhất cả nước, tròn 1.000 ca.
Trong ngày có gần 1.200 ca khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 1 triệu ca.
Trong ngày 12 tháng 12, có hơn 593 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 133 triệu liều.
Bộ Y tế đề nghị người dân sau khi xét nghiệm nhanh có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Phải thông báo cho lực lượng y tế địa phương, không nên tự ý vào viện.
Đây là nội dung trong văn bản khẩn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố về công tác xét nghiệm SARS-CoV-2.
Động thái trên đưa ra sau khi một số nơi ghi nhận các trường hợp đến bệnh viện ngay khi xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính.
Việc này có thể dẫn đến tình trạng lây nhiễm trên diện rộng.
Đặc biệt là tại các cơ sở y tế, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp nhận và xử lý thông tin.
Kết quả tự xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính của cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn.
Các đơn vị y tế phải tư vấn và hỗ trợ cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Sau 3 ngày xét xử và nghị án, vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Tòa đã tuyên án phạt ba bị cáo Nguyễn Đức Trung 8 năm tù, Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty Arctic 4 năm 6 tháng tù.
Và Võ Tiến Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Thoát nước Hà Nội 4 năm tù về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung cùng với hình phạt 5 năm tù trước đó bị tuyên phạt về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Tổng hợp hình phạt chung với bị cáo là 13 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, ba bị cáo trên phải có trách nhiệm liên đới bồi thường thiệt hại cho nguyên đơn dân sự là công ty thoát nước Hà Nội số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng từ Hải Phòng vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng vừa bị công an huyện Mờ Rắc của tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Nhóm này gồm đối tượng Bùi Văn Thiện, Phạm Hồng Thái, Đỗ Văn Hợp đều tạm trú ở huyện Mờ Đrắc.
Nhóm này khai nhận từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng từ Hải Phòng vào huyện Mờ Rắc để tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Từ 121,7% một năm đến 405,5% một năm cho khoảng 150 người vay với số tiền tổng giao dịch là hơn 4 tỷ đồng.
Công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai.
Vừa tiến hành truy bắt nhanh đối tượng đe dọa giết người và tàng trữ vũ khí quân dụng tại xã An Viễn, thu giữ một khẩu súng nghi AK và nhiều viên đạn cùng hung khí thô sơ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào trưa ngày 6 tháng 12, đối tượng Nguyễn Thanh Lan đến gia đình bà Phạm Thị Thủy ở xã An Viễn đe dọa nếu không gặp được con bà là chị Nguyễn Thị Y Khoa, vợ cũ của Lan.
Không những vậy, Lan còn dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào cổng và dùng chậu cây cảnh ném vào nhà bà Thủy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào chiều ngày 7 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng và một dao tự chế.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử 19 bị cáo trong vụ chuyển nhượng trái pháp luật.
Dự án khu nhà ở tại khu phố 4, phường Phước Long B, quận 9, nay thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, gây thất thoát hơn 672 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã phát biểu quan điểm và đề nghị mức án đối với bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sacri và 18 bị cáo liên quan.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định bị cáo Lê Tấn Hùng thành khẩn khai báo, tác động gia đình khắc phục hậu quả đối với tội tham ô tài sản.
Nhưng bị cáo Hùng đóng vai trò cầm đầu nên mức án cần nghiêm khắc.
Bị cáo Lê Tấn Hùng bị Viện Kiểm sát đề nghị từ 14 đến 16 năm tù về tội tham ô tài sản, từ 12 đến 14 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, tổng hợp hình phạt 26 đến 30 năm tù.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm và bị cáo Trần Trọng Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tp Hcm bị đề nghị mức án 7 đến 8 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 28 năm tù.
Viện Kiểm sát đề nghị tuyên hủy văn bản công chứng chuyển nhượng dự án, yêu cầu Ủy ban Nhân dân Tp Hcm thu hồi khu đất giao Sari.
Đối với việc hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa Sacri và Tổng công ty Cổ phần Phong Phú và việc huy động vốn của bên thứ ba tại dự án khu dân cư.
Viện kiểm sát cho rằng đây là các mối quan hệ và giao dịch độc lập, cần tách ra để xử lý theo vụ việc riêng nếu có yêu cầu của các bên liên quan.
tài tòa bị cáo
Tại tòa, bị cáo Trần Trọng Tuấn kêu oan, tuy nhiên Viện Kiểm sát cho rằng cáo trạng truy tố đúng người đúng tội, không oan sai.
Cơ quan công tố ghi nhận bị cáo này hưởng một số tình tiết giảm nhẹ.
Tự bào chữa, ông Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sagri khóc cho rằng chỉ thực hiện theo hướng dẫn của cấp trên và ông không tham ô tiền nhà nước chia nhau hưởng lợi như cáo buộc.
Việc bị cáo chỉ đạo cấp dưới lập khống 10 hợp đồng đi tham quan học tập kinh nghiệm tại nước ngoài rồi rút hơn 13,3 tỷ đồng là nhằm lo cho người lao động, chia sẻ thành quả cho cán bộ nhân viên.
Bị cáo Hùng mong hội đồng xét xử, viện kiểm sát xem xét đúng bản chất để có hình phạt phù hợp với sai phạm.
Với diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy, Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai đấu tranh, triệt phá nhiều chuyên án, vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng có liên quan tới ma túy.
Tuy nhiên thời gian gần đây, hoạt động của tội phạm về ma túy ngày càng tinh vi và manh động, gây nên rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng, ghi nhận tại huyện Trảng Bom.
Đây là bị can Nguyễn Hồng Phước, 35 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Trảng Bom khởi tố để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Phước đã mua ma túy từ một đối tượng chưa rõ lai lịch, rồi phân lẻ, sau đó đưa ma túy cho con nghiện mang đi giao hàng cho đối tác.
Rồi nhận tiền mang về cho Phước, đổi lại Phước nuôi ăn ở, cho tiền và các con nghiện được sử dụng ma túy miễn phí.
Còn đây là đối tượng Phan Hữu Quốc, 36 tuổi, ngụ xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch đến điểm hẹn để mua ma túy.